Sau hơn một tháng nước lũ tràn khắp các cánh đồng ở miền Tây, hiện nay cá tôm đã lớn.
Nhiều bà con nông dân khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp phấn khởi vì được nhiều mẻ lưới bội thu.
Nhờ đó, có hộ thu nhập ổn định từ 300 đến 400 nghìn đồng một ngày.
Vào mỗi năm khi mùa lũ về, nhiều hộ dân quanh khu vực ngập lũ ở Hồng Ngự lại nhóm họp liên kết với.
Nhau để chuẩn bị các phương tiện ghe xuồng và ngư cụ để lập phái đoàn đánh bắt. Riêng năm nay.
Ngư dân nghề kéo lưới phấn khởi hơn vì được bội thu mùa cá, có chuyến đánh bắt được từ hai.
Đến 400 kg cá với giá từ 15 đồng đến 25 đồng một kg, nhiều người dân thu nhập.
Vài trăm đến 1 triệu đồng một ngày.

Trên các cánh đồng xả lũ ở các.
vì nhà nhiều người tiếp còn ở trên đồng rửa con mình nóng là lâu lắm biết nào gọi tối ngày chưa gọi
Từ lâu, người dân miền Tây trông đợi một mùa lũ lớn có nhiều phù sa, tôm cá, sản vật tràn đồng.
Giờ đây đã thành hiện thực. Tuy nhiên, theo khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Mỗi ngư dân cần bảo đảm trang bị đầy đủ các phương tiện an toàn khi đánh bắt.
Đồng thời bảo đảm đánh bắt đúng quy định để tránh đánh bắt tận diệt.
Làm cạn kiệt nguồn thủy sản từ thiên nhiên.